Trong 3 ngày 15, 16 và 17 tháng 6 tại Nghệ An, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An và báo Sài Gòn Giải phóng.
Đã phối hợp tổ chức đưa thuốc chữa bệnh của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đến các trạm quân dân y kết hợp.
Đây là một món quà có ý nghĩa thiết thực, góp phần hỗ trợ điều trị sức khỏe cho các cán bộ, chiến sĩ các đồn biên phòng nơi đây.
Trong đợt này có 3 trạm xá quân dân y được Bộ trưởng Y tế tặng thuốc, gồm trạm quân dân y bản Huồi Bắc.
Thuộc đồn biên phòng Mỹ Lý, trạm quân dân y bản Búng và bản Cò Phạt thuộc đồn biên phòng Môn Sơn.
Với 80 kg thuốc các loại và nhiều loại hàng hóa thiết yếu hàng ngày như dầu ăn, dầu gió và nhân đơn tặng cán bộ, chiến sĩ các đồn biên phòng.
Ngoài ra, Bộ Y tế còn trao tặng hơn 7.000 cơ số thuốc và các nhu yếu phẩm khác.
Với tổng số tiền 100 triệu đồng cho 7 trạm xá quân dân y kết hợp thuộc các đồn biên phòng trên địa bàn ba tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh và Nghệ An.
Đây là món quà có ý nghĩa thiết thực nhằm giúp các trạm xá quân dân y của các đồn biên phòng trên tuyến biên giới điều trị chăm sóc tốt sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.